Hai tên cướp giả vờ mua cà phê rồi gây sự chú ý nhằm đánh lạc hướng nữ sinh bán nước giải khát.
Để đồng bọn lẻn từ phía sau bẻ khóa cướp xe máy.
Tuy nhiên, nạn nhân đã kịp thời phát hiện và lao ra giành lại được xe máy.
Vụ việc này đến nay, Công an tp Thủ Đức, tp Hcm vẫn tiếp tục truy xét nhóm dàn cảnh cướp xe máy.
Của nữ sinh trên đường Mang Thiện, phường Hiệp Phú, tp Thủ Đức.
Trước đó ngày 22 tháng 1, đoạn clip lan truyền trên mạng xã hội đã thu hút hàng trăm ngàn lượt xem.
Nhiều người bình luận cô gái đã nhanh nhẹn và dũng cảm khi giành lại được chiếc xe.
Tìm gặp nạn nhân trong đoạn clip, nữ sinh 20 tuổi này cho biết mình quê ở Khánh Hòa.
Là sinh viên năm 2 của một trường đại học thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ việc xảy ra vào khoảng hơn 7 giờ 30 phút sáng cùng ngày.
Sau khi chạy xe máy đến chỗ làm và để xe máy sắt trong vỉa hè rồi làm việc như thường ngày.
Lúc này có hai nam thanh niên chạy xe máy đến mua cà phê nhưng liên tục đổi ý.
Cùng lúc này, một đồng bọn từ phía sau bẻ khóa xe máy định tăng ga bỏ chạy thì bị.
Phát hiện, lao ra kéo đuôi xe ngã xuống đường. Tên cướp cùng đồng bọn bỏ xe trốn khỏi hiện trường.